Muốn ăn cơm trắng cá trôi thì về làng Bưởi đánh nồi với anh.
Muốn ăn cơm trắng cá ngần thì về làng Bưởi cầm cân buôn đồng.
Thưa quý vị, đó là những câu ca dao xưa khi nhắc tới làng Đại Bái hay còn gọi là làng Văn Lãng hay làng Bưởi Nồi.
Nay thuộc xã Đại Bái, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Đầu tiên thì làm thì nó bỡ ngỡ, sau thì nó làm quen thì nó cái này nó cũng bình thường. Nếu trước kia Đại Bái chỉ sản xuất các đồ thờ cúng thì nay đã chuyển sang các mặt hàng như các loại tượng đồng, đỉnh đồng, lư hương, tranh tứ quý, bình hoa, các bộ đồ trà, tranh chạm khảm.
Đòi hỏi kỹ thuật mỹ nghệ cao.
Trước kia thì những cái là công cụ thô sơ, nó đòi hỏi những cái độ tinh xảo của nó ít.
Nhưng mà càng ngày là cái đòi hỏi nhiều cái tinh xảo hơn.
Kỹ thuật cao hơn thì mình cần nắm vững và đi sâu vào thì mình càng yêu cái nghề của mình.
Chúng tôi vẫn đang tiếp tục chuẩn bị cho những khóa học đào tạo.
Nhất là mời các nghệ nhân, kể cả các nghệ nhân đã đi xa ra quê hương từ Hà Nội hay Bắc Giang rồi.
Thì tiếp tục về xã để mở các lớp đào tạo cho các thợ lành nghề.
Trong năm 2017-18 thì xã đã mở được một lớp do các nghệ nhân của làng nghề là giảng dạy mà truyền tay chỉ việc.
Ngày nay không chỉ có các thế.
Hệ đi trước tâm huyết với nghề mà đang có rất nhiều người trẻ vẫn say sưa với nghề truyền thống.
Vượt qua những thăng trầm, hoạt động làng nghề ở Đại Bái ngày càng mở rộng và phát triển.
Nghề thủ công truyền thống ở Đại Bái đang bước sang giai đoạn phát triển mới.
Đem lại sự thay đổi bộ mặt làng quê và góp phần nâng cao đời sống của người dân làng nghề.